Tại km số 239 414 quốc lộ 3 thuộc xóm Khuổi Hoa, xã Hoa Thám, huyện Nguyên Bình, tỉnh Cao Bằng.
Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh chủ trì phối hợp với Công an huyện Nguyên Bình.
Vừa phát hiện một xe ô tô màu trắng nghi ngờ chở người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Qua kiểm tra trên xe phát hiện có 4 người Trung Quốc không xuất trình được giấy tờ nhập cảnh hợp pháp theo quy định.
Tại cơ quan công an, lái xe trú tại thành phố Cao Bằng khai nhận được một người đàn ông thuê chở nhóm công dân Trung Quốc.
Từ Cao Bằng về Hà Nội, tiền công được trả theo thỏa thuận.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc, bắt giữ 12 đối tượng tham gia.
Lực lượng công an bắt quả tang 12 đối tượng đang đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức đá gà.
Tại khu phố Tân Mai 2, phường Phước Tân, thu giữ tại hiện trường hai con gà đá và hai cặp cựa sắt.
Gần 39 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
các đối tượng đã đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức đá gà
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng với đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh xử lý các đối tượng.
Tham gia vụ đua xe trên đường Nguyễn Hữu Trí.
Cụ thể vào rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng nhận tin báo hơn 100 xe tổ chức đi thành đoàn.
Nẹt pô, lạng lách đánh võng. Do có tổ chức cảnh giới từ trước nên nhóm này biết được.
Lực lượng chức năng đang vào cuộc ngăn chặn, vì vậy đã tản ra bằng nhiều hướng.
Tại tuyến Nguyễn Hữu Trí, lực lượng chức năng bắt giữ được 19 xe mô tô, 18 đối tượng.
Hiện nhóm thanh thiếu niên đã được bàn giao cho công an huyện Bình Chánh tiếp tục lấy lời khai.
Mở rộng điều tra, bắt giữ các đối tượng liên quan và xử lý các phương tiện, các đối tượng theo quy định.
Chiếc xe tải chở bồn trộn bê tông đâm vào người phụ nữ điều khiển xe cùng chiều phía trước.
Khiến người này tử vong tại chỗ. Vụ tai nạn xảy ra vào sáng ngày hôm nay trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Đoàn Kết, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay, Thái Bình Minh trú tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe tải trộn bê tông đã bất ngờ đâm vào xe máy do chị Ngô Thị Bình.
Trú tại xã Thọ Sơn, huyện Bù Đăng điều khiển, lưu thông cùng chiều phía trước.
Cú đâm mạnh khiến chị Bình và xe máy bị kéo lê lên phía trước hàng chục mét, nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, chiếc xe tải không dừng lại mà tiếp tục rời khỏi hiện trường. Cảnh.
Đã có mặt tại hiện trường điều tra làm rõ nguyên nhân tai nạn. Do làm ăn thua lỗ, Tài đột nhập vào một trung tâm thương mại tại thành phố Ninh Bình và lấy đi số tiền gần 1,3 tỷ đồng.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ Phạm Hữu Tài, trú tại tỉnh Ninh Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo tại phòng thủ quỹ tầng 7 trung tâm thương mại thuộc phố Tân An, phường Tân Thành.
Thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình bị kẻ gian đột nhập phá kết sắt, trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Chỉ sau 30 giờ tập trung truy xét, công an thành phố Ninh Bình đã điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Phạm Hữu Tài.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do làm ăn thua lỗ, đối tượng đã sử dụng xà cầy, găng tay, quần áo, khẩu trang.
Đột nhập vào trung tâm thương mại phá cửa, phá kết sắt và trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được điều tra và xử lý theo thẩm quyền.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng Nguyễn Thế Lượng 37 tuổi và Phan Văn Nam 33 tuổi.
Cả hai đều trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Xuân Lộc khởi tố để điều tra làm rõ.
Là hai đối tượng không nghề nghiệp là nghệ ma túy để có tiền tiêu xài.
Chúng đã đến khu vực đang thi công cầu Xuân Hiệp 2 tại xã Xuân Hiệp, huyện Xuân Lộc.
Cậy phá 12 gối cầu, trộm cắp được 8 miếng thớ sắt phía trên, 3 miếng thớ giữa của gối cầu.
Và trộm cắp hoàn chỉnh 4 gối cầu, trị giá tài sản khoảng 450 triệu đồng.
Rồi man bán được 3 triệu 900 ngàn.
Đồng tiêu xài cá nhân.
Vào cuộc điều tra, công an xác định Lượng và Nam là thủ phạm nên tiến hành bắt giữ.
Một đối tượng tổ chức cho bốn người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn cùng với lực lượng biên phòng phát hiện và bắt giữ.
Vào ngày 17 tháng 2 tại khu vực thôn Pò Cóp, xã Tú Đoạn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Tuân.
Trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Khi đang điều khiển xe ô tô chở bốn người đàn ông Trung Quốc không có giấy tờ liên quan đến việc nhập cảnh vào Việt Nam.
Đối tượng Tuân khai nhận.
Trước đó qua mạng WeChat có tài khoản 134, Tuân đã nhận lời chở bốn người đàn ông Trung Quốc.
Nhập cảnh trái phép từ khu vực biên giới tỉnh Lạng Sơn về Bắc Ninh để nhận tiền công 10 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng hoàn chỉnh hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay, giám đốc và kế toán trưởng CDC Huế đã bị khởi tố bắt tạm giam do có nhiều sai phạm.
Liên quan đến việc mua sắm trang thiết bị, vật tư hóa chất, quần áo bảo hộ phòng chống dịch.
Diễn ra trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hoàng Văn Đức, giám đốc CDC Thừa Thiên Huế và Hà Thúc Nhật, kế toán trưởng.
Kiêm trưởng phòng tài chính kế toán CDC Huế đã vì vụ lợi dẫn đến vi phạm quy định về đấu thầu.
Trong mua sắm vật tư, trang thiết bị y tế gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với Đức và Nhật về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng. Khám xét tại nhà của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu.
Tiền mặt liên quan. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đang tiếp tục.
Tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Do làm ăn thua lỗ, Phạm Hữu Tài trú tại tỉnh Ninh Bình đã đột nhập vào một trung tâm thương mại.
Tại thành phố Ninh Bình và lấy đi số tiền gần 1,3 tỷ đồng. Công an thành phố Ninh Bình.
Tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ đối tượng để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Nhận được tin báo, chỉ sau 30 giờ tập trung truy xét, công an thành phố Ninh Bình đã điều tra làm rõ.
Và bắt giữ đối tượng Phạm Hữu Tài. Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận do làm ăn thua lỗ nên.
Đã sử dụng xà cầy, găng tay, quần áo, khẩu trang đột nhập vào trung tâm thương mại, phá cửa.
Phá kết sắt, trộm cắp 1 tỷ 290 triệu đồng. Vụ việc đang tiếp tục được điều tra xử lý theo thẩm quyền.
Thông tin từ Công an tỉnh Bình Phước cho biết, vào chiều tối nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh.
Phối hợp với công an huyện Phú Riềng và các cơ quan liên quan vẫn đang tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Phẫu thuật tử thi để làm rõ nguyên nhân tử vong của một nam sinh lớp 9 trên địa bàn.
Vào khoảng 11 giờ 30 phút trưa nay, khi vừa tan lớp ra đến cổng trường, nạn nhân bị một số người lạ.
Đứng ở cổng trường.
Chặn lại, dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu, sau đó một người trong nhóm rút dao bấm thủ trong người ra.
Đâm khiến nạn nhân tử vong trên đường đưa đi cấp cứu tại bệnh viện. Hiện công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp.
Với cơ quan chức năng liên quan khám nghiệm hiện trường, tổ chức truy bắt các đối tượng gây án.
Chiều nay, cháy lớn xảy ra tại công ty chuyên gỗ sấy nhập khẩu trên đường Thới An 16, phường Thới An.
Quận 12 tp hcm đã thiêu dụi nhiều tài sản.
Phát hiện vụ hỏa hoạn tại công ty chuyên bán gỗ tấm sấy trên đường Thới An 16, người dân xung quanh đã hô hoáng và huy động thiết bị tại chỗ dập lửa nhưng bất thành.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp Hcm và phòng cháy chữa cháy quận 12 nhanh chóng điều hàng chục phương tiện.
Với gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác chữa cháy. Sau hơn một giờ nỗ lực, ngọn lửa đã được khống chế.
Ghi nhận ban đầu, vụ cháy không gây thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản bên trong công ty bị thiêu rụi. Hiện nguyên nhân vụ việc và thiệt hại đang được điều tra làm rõ.
Thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước nói chung và trên địa bàn tỉnh Yên Bái nói riêng xảy ra một số vụ cháy lớn, đặc biệt là các vụ cháy tại các chợ và nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh của hộ gia đình gây ra thiệt hại lớn về tài sản.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Yên Bái đã triển khai rất nhiều giải pháp nhằm hạn chế thấp nhất những nguy cơ cháy nổ xảy ra, góp phần đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của người dân.
Đây là hình ảnh vụ cháy ngôi nhà của gia đình bà Trần Thị Huệ tại tổ 8, phường Trung tâm, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái vào ngày 31 tháng 1 năm 2022 được người dân ghi lại.
Vụ cháy đã làm ngôi nhà hư hỏng nặng và toàn bộ hàng hóa bị thiêu dụi, ước tính thiệt hại khoảng 400 triệu đồng.
Được biết, nhà bà Trần Thị Huệ là nhà để ở kết hợp kinh doanh, lại nằm gần chợ Mường Lò, nơi tập trung số lượng lớn hàng hóa của các hộ gia đình xung quanh.
Do vậy nếu không được dập tắt kịp thời thì nguy cơ cháy lan là rất lớn.
Để hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ xảy ra, ngay từ đầu năm, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Yên Bái đã chủ động phối hợp với lực lượng phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.
Tăng cường kiểm tra, hướng dẫn, đôn đốc, làm tốt công tác phòng ngừa cháy nổ tại các chợ, nhà ở kết hợp kinh doanh sản xuất trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy với chức năng nhiệm vụ đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trên địa bàn tỉnh Yên Bái trong thời gian qua đã thường xuyên tiến hành phối hợp với công an huyện, thị, thành phố, thị xã kiểm tra các chợ, trung tâm thương mại, kiểm tra các nhà ở kết hợp với kinh doanh. Qua đó phát hiện.

Đồ nhựa, giấy hàng mã. Lực lượng phòng cháy chữa cháy đã phối hợp với ban quản lý chợ tăng cường hướng dẫn, tuyên truyền, nhắc nhở, đôn đốc các tiểu thương, hộ gia đình vừa ở vừa kinh doanh về các biện pháp đảm bảo an toàn khi sử dụng nguồn điện, sắp xếp hàng hóa, không thắp nhang, đốt vàng mã và cho cam kết về đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy. Cái chợ này.
Chúng tôi là cái chợ tiểu thương, chợ phường, cũng các đồng chí nhìn thấy là cũng biết rất nhiều hàng hóa quan trọng đấy. Cái công tác phòng cháy nổ là rất là quan trọng, chúng tôi cũng rất là tôn trọng và chúng tôi cũng lúc nào cũng phải sẵn sàng để mà phục vụ, không để xảy ra những cái vấn đề về cháy nổ. Rồi.
Đặc biệt là các cái công tác về phòng cháy nổ là cu liêm này, rồi tất cả các bình về phòng cháy chữa cháy là chúng tôi sắm rất là đầy đủ.
Bên cạnh việc tăng cường kiểm tra công tác đảm bảo an toàn về phòng cháy, các trang thiết bị chữa cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cơ sở tại các xã phường thị trấn đã trực tiếp xuống từng hộ gia đình có nhà ở kết hợp kinh doanh sản xuất để hướng dẫn người dân sử dụng các trang thiết bị phòng cháy chữa cháy và cài đặt sử dụng app báo cháy 114 trên các điện thoại thông minh để kịp thông báo cho lực lượng chức năng khi cháy nổ xảy ra.
Chúng tôi đã hướng dẫn 12 hộ dân mở thêm lối thoát nạn thứ hai cũng như là tháo dỡ các cái lồng sắt để đảm bảo cho an toàn phòng cháy chữa cháy.
Bên cạnh đó, hướng dẫn các hộ kinh doanh tự trang bị các phương tiện phòng cháy chữa cháy để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy cho cơ sở của mình.
Đồng thời là hướng dẫn các hộ kinh doanh cài đặt các cái app phòng cháy chữa cháy qua hệ thống điện thoại thông minh mà nhân dân đang sử dụng.
Đến nay thì trên địa bàn phường thì tình hình công tác phòng cháy chữa cháy là luôn được bảo đảm ổn định và không xảy ra vụ cháy nào trong nhiều năm gần đây.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Yên Bái sẽ tăng cường công tác kiểm tra hướng dẫn về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời kiên quyết tạm đình chỉ hoặc đình chỉ các cơ sở chậm khắc phục các vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Tuy nhiên, ngoài sự chủ động của lực lượng chức năng, các tiểu thương và người dân cần nâng cao hơn nữa ý thức phòng cháy chữa cháy nhằm giảm thiểu đến mức thấp nhất những thiệt hại do cháy nổ gây ra.